Tại họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao, trả lời câu hỏi của phóng viên về thông tin.
Trung Quốc xây dựng hệ thống cáp ngầm ở quần đảo Hoàng Sa.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng nêu rõ.
Việt Nam có đầy đủ bằng chứng lịch sử và cơ sở pháp lý để khẳng định chủ quyền của mình.
Đối với quần đảo Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa phù hợp với luật pháp quốc tế.
Mọi hoạt động liên quan đến hai quần đảo này mà không có sự cho phép của Việt Nam.
Là vi phạm chủ quyền của Việt Nam và vô giá trị.
Các nước cần hành động có trách nhiệm là tránh làm phức tạp tình hình.
Đóng góp vào việc giữ gìn hòa bình và an ninh ở Biển Đông.
Liên quan đến câu hỏi đề nghị cho biết bình luận của Việt Nam trước việc Hoa Kỳ gửi thư.
Tới Liên Hợp Quốc phản đối yêu sách chủ quyền của Trung Quốc ở Biển Đông.
Vào ngày 3 tháng 6 vừa qua, người phát ngôn Lê Thị Thu Hằng cũng cho biết.
Việt Nam quan tâm đến việc thời gian vừa qua có nhiều quốc gia là thành viên của Liên Hợp Quốc.
Đã lưu hành văn bản bày tỏ quan điểm về tình hình Biển Đông.
Tài liệu bày tỏ quan điểm là phương thức hoạt động thường làm của các quốc gia thành viên Liên Hợp Quốc.
Lập trường của Việt Nam về vấn đề Biển Đông bao gồm cả về chủ quyền, quyền chủ quyền.
Và các quyền hợp pháp trên biển là rõ ràng, nhất quán, phù hợp với Công ước Liên Hợp Quốc.
về luật biển năm một nghìn chín trăm tám mươi hai